Từ nhiều tuần nay, những đoàn viên thanh niên xã Tốt Động, huyện Chương Mỹ đã tranh thủ những buổi chiều thứ bảy.
Chủ nhật thực hiện việc cắt tóc, sửa xe, gây quỹ mua thiết bị học tập cho các em học sinh.
Đây không phải là lần đầu những đoàn viên này cùng chung tay góp sức cho những hoạt động vì cộng đồng.
Mà những hoạt động tình nguyện đã được khởi xướng từ trước và đạt hiệu quả cao.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trong mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Anh Nguyễn Minh Hiển là một chủ salon tóc tại xã Tốt Động, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Những ngày cuối tuần, lượng khách đến salon rất đông, chi phí thu về không nhỏ, nhất là sau thời điểm giãn cách.
Thế nhưng anh Hiển vẫn cùng những người thợ khác tại xã cắt tóc miễn phí, gây quỹ chương trình sóng và máy tính cho em.
Khi cắt tóc ở đây thì cái lượng công việc thì cũng khá là ổn và đối tượng phần đa là dân và các anh chị em.
Đi làm công ty.
Đi qua khách ạ.
Bên cạnh đây cắt tóc của tôi cũng không phân biệt là khách hàng đến salon hay là khách hàng cắt tại đây.
Và tôi sẽ rất chỉnh chu và hoàn thành tốt để cho khách hàng có được mái tóc đẹp nhất ạ.
Ra ngồi ngoài này không khí rất là thoáng đãng và cảm giác rất là thoải mái, rất là ưng ý với kiểu tóc anh ấy đã cắt cho tôi.
Nắm bắt tâm lý của người dân khu vực thường e rè khi thấy hoạt động cắt tóc miễn phí, một phần do đã quen cắt tại các cửa hàng.
Để khắc phục điều này, Đoàn Thanh niên.
Đã chọn giải pháp tận dụng lợi ích từ việc tuyên truyền trên mạng xã hội.
Bọn em cũng đã in các thương hiệu của các salon nổi tiếng ở trên địa bàn xã.
Để cho người dân mà khi nắm bắt được thông tin là mình có thể yên tâm đến địa điểm này cắt tóc với những cái chủ salon rất là nổi tiếng rồi.
Và với tâm lý thứ hai đó là đi cắt tóc nhưng là với làm tình nguyện ấy, để ủng hộ chương trình gây quỹ này thì tâm lý của người dân rất là ủng hộ.
Cắt tóc trong một ngày thứ bảy vừa rồi.
Thì đã thu được kinh phí là gần 4 triệu, còn tổng kinh phí toàn bộ là gần 10 triệu đồng.
Và trong cái buổi cắt tóc đấy thì cũng rất nhiều các cô, các chú, các bác cũng đã qua ủng hộ.
Có những cô, các bác là không cắt tóc nhưng cũng đã vào ủng hộ tiền để ủng hộ cho chương trình sắm máy tính cho em.
Không chỉ cắt tóc mà rửa xe cũng là một hoạt động được đoàn thanh niên xã thực hiện cho việc gây quỹ.
Anh Lê Văn Thái, chủ cửa hàng sửa xe máy Thái Mô Tô tại xã Tốt Động đã tự nguyện cho đoàn thanh niên xã.
Mượn địa điểm để rửa xe gây quỹ tử thiện cho chương trình Sóng và máy tính cho em.
Hoạt động này đã được duy trì trong 3 tuần nay vào những ngày cuối tuần.
Đoàn xã thì cũng bảo cho mượn khoảng độ 1 hoặc 2 tuần.
Những cái đấy thì mình luôn luôn ủng hộ.
Thời gian bao nhiêu được đấy là do đoàn làm được bao nhiêu lâu.
Còn tất cả mọi thứ đây thì mình tự đầu tư hết cho các bạn.
Chỉ có để các bạn gây quỹ thôi.
Về cái rửa xe thì nói chung là nó cũng không khó cho lắm.
Nên các bạn ấy cũng.
Nhanh khi mình hướng dẫn qua một cách phụt như nào là các bạn cũng làm được rồi.
Yêu nước thì cũng không phải là những cái gì to tát cả.
Như mọi người có thể nhìn vào những hành động rất là cụ thể.
Những hành động nhỏ mà tuổi trẻ đang làm.
Ví dụ như đoàn xã Tốt Động đã triển khai rửa xe để gây quỹ ủng hộ quỹ vaccine phòng chống Covid.
Và hiện tại bây giờ thì cũng đang triển khai các cái hoạt động như cắt tóc và rửa xe.
Để quan tâm đối với các em học sinh, các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Từ chính những hành động rất là nhỏ đấy thì cũng đã thể hiện.
Cái tình yêu nước của thế hệ trẻ bây giờ.
Sau thời gian thực hiện, hoạt động rửa xe và cắt tóc gây quỹ đã thu về số tiền hơn 15 triệu đồng.
Dự kiến số tiền này sẽ được dùng để mua thiết bị học tập cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn tại đây.
Mặc dù mới chỉ thực hiện ở xã Tốt Động, nhưng mô hình này được đánh giá là một mô hình sáng tạo và ý nghĩa.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, hoạt động này sẽ được mở rộng tới nhiều địa phương khác trên địa bàn thành phố.
Để mỗi em nhỏ đều sẽ có thiết bị học tập cho riêng mình.